Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào trưa nay ngày 12 tháng 6, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Tính đến 11 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ 26 đối tượng trong vụ tấn công vào Ủy ban nhân dân xã tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Trung tướng Tô Ân Sô thông tin các lực lượng đã bắt giữ tổng số 26 đối tượng, thu một số vũ khí quân dụng, trong đó có súng trường CKC.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang quyết liệt truy bắt các đối tượng, điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào sáng sớm ngày 11 tháng 6, tại địa bàn huyện Chư Quynh đã xảy ra vụ việc một nhóm người dùng súng tấn công trụ sở UBND xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Làm một số đồng chí công an xã, cán bộ xã và người dân tử vong và bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Và trong sáng nay ngày 12 tháng 6, đoàn công tác của Trung ương do Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang làm trưởng đoàn đã tới thăm viếng và động viên các nạn nhân trong vụ việc tại Đắk Lắk.
Tại các nơi thăm viếng, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân trong vụ việc.
Đồng thời yêu cầu các cấp chính quyền tỉnh Đắk Lắk cần quan tâm hỗ trợ về mặt đời sống, tinh thần đối với gia đình các nạn nhân.
Phó Thủ tướng đã tới thăm hỏi, động viên hai chiến sĩ công an bị thương trong vụ việc đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Phó Thủ tướng yêu cầu đội ngũ y tế quan tâm chăm sóc, điều trị cho các chiến sĩ bị thương sớm phục hồi.
Phó Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk hỗ trợ vật chất, tinh thần gia đình người bị nạn, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an trong việc điều tra xử lý các đối tượng.
Và cũng trong sáng nay ngày 12 tháng 6, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm hỏi, chia buồn với gia đình 4 cán bộ chiến sĩ công an xã tại Đắk Lắk đã hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi vòng hoa viếng, gửi lời chia buồn của Bộ trưởng đến gia đình, thân nhân các đồng chí công an xã hy sinh.
Đến thắp nén hương tưởng nhớ, thăm hỏi tại gia đình, thân nhân 4 cán bộ chiến sĩ, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận sự hy sinh của các cán bộ chiến sĩ công an đã hy sinh khi làm nhiệm vụ vì sự bình yên cho nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang chia sẻ với những mất mát to lớn của gia đình thân nhân 4 cán bộ chiến sĩ đã hy sinh và mong muốn các thân nhân của các cán bộ hy sinh cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định, Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm thực hiện tốt chế độ chính sách đối với cán bộ công an hy sinh, chia sẻ những đau thương để thân nhân các gia đình sớm vượt qua nỗi mất mát đau thương này.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Đắk Lắk quan tâm tạo điều kiện giúp đỡ các gia đình chiến sĩ vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống, có chính sách phù hợp kịp thời đối với người có công.
Trước những hy sinh vì bình yên cuộc sống cho nhân dân của các cán bộ công an xã, đồng chí Thứ trưởng đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an truy thăng cấp bậc hàm trước niên hạn cho mỗi đồng chí, đồng thời trao quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân 100 triệu đồng một gia đình thân nhân các đồng chí hy sinh.
Chuyển sang thông tin khác, thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã bắt được nghi phạm sát hại người phụ nữ rồi giấu vào bao tải đặt bên trên vỉa hè ở phường Đa Phúc, quận.
Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Vào ngày 10 tháng 6, Công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng phát hiện thi thể một người phụ nữ đã tử vong, được bọc trong bao dứa đặt trước cửa nhà 292A, đường Đa Phúc, phường Đa Phúc, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tổ chức khám nghiệm hiện trường, xác định nạn nhân bị bọc trong bao dứa, hai tay bị trói về phía trước và có một vết thương ở hộp sọ.
Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an tập trung điều tra xác minh làm rõ vụ án.
Kết quả bước đầu đã xác định và bắt giữ nghi phạm gây ra vụ án trên là Hoàng Hữu Thịnh, trú tại phường Nghĩa Xá, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Hiện công an thành phố Hải Phòng vẫn đang tiếp tục chỉ đạo điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thay vì dịp hè học sinh vùng cao phụ gia đình làm nương rẫy.
Nhiều nữ sinh vùng cao Quảng Ngãi đã nghe lời lừa phỉnh trên mạng xã hội xuống các thành phố làm thêm trong dịp nghỉ hè.
Tuy nhiên các nữ sinh đã bị đưa vào cơ sở làm nhân viên phục vụ quán karaoke massage.
Lực lượng công an đã kịp thời ngăn chặn và giải cứu nhiều nữ sinh.
Em nữ sinh 13 tuổi ở huyện miền núi Minh Long đã được công an xã Thanh An, huyện Minh Long phối hợp với công an xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn giải cứu.
Lên mạng xã hội có việc làm nhẹ lương cao trong dịp nghỉ hè dành cho nữ sinh vùng cao.
Nhưng khi đến nơi, em mới biết công việc làm nhân viên phục vụ karaoke không phù hợp tuổi của em.

Tin rồi em nói là chị có cần người tuyển làm không chị? Nó là có, em nói là một tháng bao nhiêu? Nó là một tháng 10 đến 15 triệu. Trước đó.
Công an xã Bình Thạnh đã kiểm tra một nhà trọ ở xã Bình Thạnh, phát hiện 22 thiếu nữ đều ở vùng cao Quảng Ngãi, trong đó có trên 15 em đang là học sinh được nghỉ hè.
Tranh thủ 3 tháng hè, thông qua mạng xã hội, các em đã rủ nhau xuống một cơ sở ở Bình Thạnh làm thêm.
Ban đầu rủ nhau, các em đều không biết công việc phải làm là nhân viên phục vụ karaoke.
Thời gian qua, lợi dụng hoàn cảnh kinh tế khó khăn, nhu cầu tìm kiếm việc làm, cùng với đó là trình độ nhận thức còn hạn chế của các em gái ở một số huyện miền núi trên địa bàn tỉnh.
Các chiêu trò tuyển nhân viên làm việc nhẹ lương cao, các đối tượng đã dụ dỗ các em làm nhân viên phục vụ, tiếp khách tại một số quán karaoke, massage, thậm chí là tham gia vào các đường dây mại dâm. Đối tượng là học sinh đang trong thời gian nghỉ hè. Trong quá trình sử dụng Facebook, Zalo cũng cần phải cảnh giác với những đối tượng xấu lợi dụng gạ gẫm vấn đề việc dạy lương cô sẽ dẫn đến hậu quả khó lường.
Qua vụ việc này, các gia đình cần tăng cường quản lý, giáo dục con em, nhất là các cháu ở độ tuổi mới lớn.
Khi các cháu sử dụng mạng xã hội, kết bạn với những đối tượng khả nghi, cần đề phòng cảnh giác.
Gia đình cùng nhà trường cần nắm chắc diễn biến tâm lý, thời gian của các cháu, không để các đối tượng xấu rụ rỗ.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã.

Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và quyết định truy nã bị can.
Về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Sinh ngày 22 tháng 8 năm 1969, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú và nơi ở hiện nay, trung cư Pacific Place số 83B, phố Lý Thường Kiệt.
Phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đỗ Văn Sơn, sinh ngày 4 tháng 2 năm 1977, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú tổ 38.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện nay, số nhà LK 11, khu H10, khu đô thị Starlake, phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Hồng Sơn, sinh ngày 28 tháng 8 năm 1970, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú số 15B, ngõ 94 Vũ Xuân Thiều, phường Sài Đồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện nay số 8 Lâm Viên, tổ 1, khu đô thị Đặng Xá, huyện Gia Lâm.
Thành phố Hà Nội.
Nguyễn Thị Tích, sinh ngày 9 tháng 4 năm 1962, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Mofa, nơi thường trú.
Phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện nay thôn 1 xã Thạch Đà, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Trương Thị Xuân Loan, sinh ngày 4 tháng 8 năm 1974, trưởng ban quản lý dự án 3.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, nơi thường trú và nơi ở hiện nay, căn hộ R3.
Nguyễn Trãi, phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo.
Của pháp luật để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.